Phóng viên quốc tế tác nghiệp cho sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra tại Việt Nam.
Có cơ hội được trải nghiệm du lịch tại nhiều thắng cảnh du lịch ở nước ta như là Hạ Long, Ninh Bình miễn phí.
Đây là một trong những kế hoạch mà Tổng cục Du lịch đưa ra nhằm quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Nhân sự kiện quốc tế quan trọng này.
Đây là cơ hội để ngành du lịch trong nước tiếp xúc với rất nhiều cơ quan báo chí quốc tế.
Tìm cách nâng cao việc quảng bá hình ảnh đất nước.
Chính vì thế nhiều doanh nghiệp đã mở các tour ngắn ngày tham quan Hà Nội, Hạ Long.
Tam Cốc Bích Động của Ninh Bình.
Kinh nghiệm của Singapore cho thấy sau khi họ tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 1.
Khách quốc tế tăng gần 2 triệu lượt trong năm 2018.
Việt Nam đặt mục tiêu đón 18 triệu khách quốc tế năm 2019.
Hội nghị lần này là cơ hội tạo cú hích mạnh mẽ.
Tuy nhiên, lãnh đạo ngành du lịch cũng nêu thách thức gặp phải khi lượng khách quốc tế ngày càng tăng.
Nhiều cảng hàng không quốc tế quá ngưỡng.
Cơ sở hạ tầng du lịch cần được đầu tư tương xứng.